Hoa Kỳ Việt Nam đang trên đà phát triển tốt đẹp trong nhiều lĩnh vực. Ngài trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ tiếp tục thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung và hợp tác chuyên ngành giữa Bộ Công an và các đối tác Hoa Kỳ nói riêng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả. Công an các đơn vị địa phương phải xác định đợt tổng rà soát, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc lần này là một chiến dịch đặc biệt. Đây là cơ hội để chấn chỉnh, khắc phục những tồn tại, hạn chế bất cập nhằm góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, bảo vệ an toàn tính mạng, sức khỏe, tài sản của nhân dân. Đây là chỉ đạo của Thiếu tướng Nguyễn
Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai tổng rà soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc được Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội theo hình thức trực tuyến tới công an các đơn vị địa phương. Đợt tổng rà soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên phạm vi toàn quốc diễn ra từ ngày 15 tháng 10 năm 2022 đến ngày 15 tháng 12 năm 2022 với mục đích nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhằm ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Chấm dứt ngay tình trạng cơ sở không đủ điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, chưa được thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng vẫn hoạt động, cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Hoặc cơ sở không đủ điều kiện nhưng vẫn được thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy. Đánh giá đúng thực trạng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với cơ sở theo địa bàn, kiểm tra xử lý 100% hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động theo đúng quy định, bắt buộc các cơ sở phải khắc phục tất cả những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo quy định, tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy tương ứng.
Với thời điểm cơ sở đưa vào hoạt động, kiên quyết không để các cơ sở vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động. Cụ thể, đối với loại hình cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường sẽ tập trung kiểm tra về đường, lối thoát nạn, chống tụ khói, ngăn cháy lan, nhất là việc sử dụng vật liệu trang trí nội thất, cách âm, bảo đảm tính chịu lửa theo quy định, trang bị hệ thống chữa cháy, báo cháy tự động và kết nối liên động để tự động ngắt hệ thống điện của dàn âm thanh tại các phòng hát khi có tín hiệu báo cháy, rà soát, kiến nghị khắc phục các tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, trong đó cụ thể.
Làm rõ các tồn tại vi phạm trong quá trình đầu tư xây dựng dự án, công trình, hoạt động của cơ sở.
Nhấn mạnh đến những thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng về người và của trong các vụ cháy nổ thời gian qua, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu giám đốc công an các địa phương phải trực tiếp chỉ đạo việc tổng kiểm tra rà soát.
Do việc tổng kiểm tra có khối lượng công việc rất lớn, cần phân công các lực lượng khác nhau hỗ trợ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phân định thành các tổ công tác để đảm bảo hoàn thành kiểm tra chất lượng đúng tiến độ đề ra.
Việc tổng kiểm tra phải được triển khai quyết liệt, toàn diện đối với 100% các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy. Tất cả những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ phải được kiến nghị và bắt buộc khắc phục theo hướng rõ trách nhiệm và đúng thẩm.
Quyền. Sau khi kiểm tra phải tổ chức giám sát chặt chẽ, kiên quyết không để các cơ sở vi phạm về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ có nguy cơ cháy nổ cao tồn tại và hoạt động. Việc xử phạt các vi phạm về phòng cháy chữa cháy phải được thực hiện triệt để, tuyệt đối không được bỏ qua các lỗi.

Được kiến nghị khắc phục. Công tác rà soát, kiểm tra, xử lý vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải được triển khai quyết liệt toàn diện, đảm bảo khách quan và tuân thủ theo quy định pháp luật, không để sót lọt cơ sở không được kiểm tra xử lý.
Ra soát, bố trí cán bộ có trình độ, nghiệp vụ, năng lực, bảo đảm đủ tiêu chuẩn quy định để thực hiện công tác thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thứ trưởng cũng đề nghị tăng cường công tác tuyên truyền về kết quả tổng kiểm tra, rà soát và công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân chấp hành nghiêm các quy định về an toàn cháy nổ.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần 3 năm gián đoạn do ảnh hưởng của dịch bệnh, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ chính thức diễn ra tại Cần Thơ.
Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10. Cho đến thời điểm này, các đoàn tham dự liên hoan đã có mặt tại địa điểm tổ chức liên hoan và mọi công tác tổ chức đón tiếp, hậu cần, hỗ trợ các đoàn tham dự liên hoan đều đã hoàn tất.
Tập trung vào những vấn đề tích cực như gương người tốt việc tốt, xã hội tình nghĩa, Phòng công tác Đảng và công tác chính trị Công an tỉnh Sơn La mang đến liên hoan lần này 5 tác phẩm truyền hình, một chuyên mục và 5 tác phẩm phát thanh.
Qua mỗi một lần như này, chúng tôi cảm thấy chúng tôi cũng trưởng thành rất là nhiều.
Và qua mỗi một kỳ liên hoan thì chúng tôi sẽ học hỏi, giao lưu với các đồng nghiệp và từ đó thì chúng tôi đúc rút ra được các cái kinh nghiệm để về có thể là xây dựng được những cái tác phẩm tốt hơn nữa.
Chúng tôi cũng thấy rằng là ban tổ chức của truyền hình Công an Nhân dân đã rất nỗ lực để rất là nỗ lực, rất là ấn tượng để chuẩn bị chu đáo cho cái kỳ liên hoan ở tại Cần Thơ năm nay.
Công an tỉnh Cao Bằng mong muốn rằng đến với Liên hoan truyền hình năm nay sẽ thể hiện được đầy đủ những cái bản sắc, những cái hình ảnh của lực lượng.
Công an Cao Bằng trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng như là thể hiện được những cái hình ảnh nổi bật của lực lượng công an Cao Bằng trên mặt trận phòng chống tội phạm và bảo vệ bình yên cho quê hương cách mạng Cao Bằng.
Liên hoan thu hút gần 800 đại biểu là cán bộ, chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên, người dẫn chương trình trong và ngoài lực lượng công an nhân dân trên cả nước.
Liên hoan có nhiều nội dung thi, bao gồm tác phẩm báo chí về đề tài an ninh trật tự, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Chuyên mục An ninh trật tự phát trên đài phát thanh truyền hình địa phương, thi phát thanh viên, người dẫn chương trình và các tác phẩm thuộc thể loại phát thanh về đề tài an ninh trật tự.
Đến thời điểm hiện tại, ban tổ chức liên hoan đã nhận được gần 600 tác phẩm dự thi, trong đó có hơn 300 tác phẩm truyền hình và gần 250 tác phẩm phát thanh.
đến thời điểm hiện tại ban tổ chức liên hoan đã nhận được gần sáu trăm linh tác phẩm dự thi trong đó có hơn ba trăm linh tác phẩm truyền hình và gần hai trăm năm mươi tác phẩm phát thanh
Dân lần thứ 13, ban tổ chức còn bố trí một khu vực để giúp các đơn vị tham dự liên hoan có thể chỉnh sửa, bổ sung và hoàn thiện tác phẩm của mình, và họ có thể gửi các tác phẩm này tham dự liên hoan đến trước thời điểm khai mạc diễn ra.
Tất cả những công việc như hậu cần, đón tiếp các đơn vị tham gia liên hoan đã được chuẩn bị chu đáo để giúp các đơn vị này có thể có phần thi tự tin và đem đến liên hoan những tác phẩm thi tốt nhất.
Thưa quý vị và các bạn.
Cách đây đúng.
Tròn một năm, ngày 11 tháng 10 năm 2021, Chính phủ ban hành nghị quyết số 128 về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Cùng với những nỗ lực và quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết, từ những kết quả thực tiễn đã minh chứng việc Chính phủ ban hành nghị quyết số 128 là hết sức đúng đắn, kịp thời, phù hợp, có vai trò và ý nghĩa quyết định trong việc mở cửa trở lại, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội. Nếu như cuối
trong một năm ngày mười một tháng mười năm hai nghìn hai mươi một chính phủ ban hành nghị quyết số một trăm hai mươi tám về thích ứng an toàn linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín

Trong đó có cái đảm bảo an sinh xã hội, đảm bảo đời sống nhân dân để chúng ta khôi phục và phát triển kinh tế của đất nước trong những năm tiếp theo.
Hiện Việt Nam là một trong những nước có điểm sáng nổi bật trong phát triển kinh tế sau đại dịch.
Báo cáo cập nhật được công bố ngày 27 tháng 9, Ngân hàng Thế giới dự báo tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP của Việt Nam trong năm 2022 sẽ đạt 7,2.
Như vậy có thể nói, một năm sau khi nghị quyết được ban hành, dịch bệnh đã được kiểm soát hoàn toàn, tình hình kinh tế xã hội phục hồi nhanh và phát triển trên tất cả các lĩnh vực trong bối cảnh thế giới đang có nhiều biến động phức tạp.
Nhiều chuyên gia đánh giá, Nghị quyết 128 là dấu mốc vô cùng quan trọng của Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19, từ việc kiểm soát virus bằng mọi giá được chuyển đổi sang trạng thái sống chung.
Đó là thực hiện mục tiêu kép, sự cân bằng giữa chống dịch và phát triển kinh tế.
Và quan trọng, nghị quyết đã đáp ứng được sự mong đợi của người dân và doanh nghiệp.
2021 là một năm đầy khó khăn đối với Việt Nam. Sau một thời gian phải đóng cửa nền kinh tế từ cuối tháng 4 cho đến cuối tháng 9, Việt Nam đã có sự phục hồi đáng ghi nhận trong những tháng cuối năm.
Các ngành cung cấp và ngành sản xuất phục hồi nhanh đến bất ngờ. Bước ngoặt này có được từ khi chính phủ ban hành nghị quyết 128. Chỉ có thích ứng an toàn mới có thể phục hồi sản xuất, giảm tổn thương của nền kinh tế.

Các quyết định sáng suốt mang tầm chiến lược như Nghị quyết 128 đã minh chứng cho tính kịp thời, đúng đắn, hiệu quả trong phục hồi và phát triển kinh tế.
Khi giờ đây, mọi hoạt động sản xuất kinh doanh, đời sống của người dân trở lại bình thường, trẻ em được vui chơi, đến trường học tập an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, đáp ứng và giải quyết các thủ tục hành chính không chỉ là công cụ để cơ quan hành chính nhà nước thực hiện chức năng quản lý mà còn được xác định là cầu nối.
Truyền tải các quy định, chính sách của nhà nước vào cuộc sống, bảo đảm thực hiện các quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức và công dân.
Hay nói cách khác, thủ tục hành chính là cơ sở quan trọng đảm bảo quyền con người, quyền công dân hiện nay.
Chính vì vậy, với tinh thần vì nhân dân phục vụ, thời gian qua với nhiều cách làm hay và hiệu quả, công tác đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính đã được triển khai rất tích cực và hiệu quả, góp phần đảm bảo tốt hơn quyền lợi của người dân.
ủy ban nhân dân phường trung liệt
Ủy ban nhân dân phường Trung Liệt.
Đây là đơn vị đầu tiên triển khai thí điểm mô hình 5 thủ tục hành chính không chờ, không giới hẹn tại bộ phận một cửa.
Đến nay, sau hơn một tháng thực hiện, đã tạo được 100% sự hài lòng của người dân.
Thường thường ngày trước ấy thì nó cũng nhiều cái thủ tục rườm rà lắm, nhưng mà hôm nay ra thấy rất là thuận tiện, nhanh chóng mà các cháu rất nhiệt tình.
Dễ và nhanh gọn. Nói chung các thủ tục so với trước thì nhanh nhẹn hơn, nhanh nhiều hơn.
Nói chung là quyền lợi của dân là được đảm bảo.
Bằng việc đặt mình vào vị trí của người dân và hiểu được mong muốn của người dân, công tác tiếp nhận giải quyết hồ sơ qua cổng dịch vụ công đã được đẩy mạnh.
Nhiều thủ tục người dân đăng ký hồ sơ và nhận kết quả online mà không phải đến trực tiếp trụ sở cơ quan quản lý như trước đây.
Rút ngắn thủ tục hành chính đã đảm bảo cho người dân thụ hưởng trọn vẹn được những quyền và lợi ích của mình do dịch vụ công mang lại.
Thứ nhất là người ta cũng không phải ra mà có khi là ra.
Không phải chờ đợi gì cả, là những cái thủ tục là người ta lấy ngay.
Phải nói bà con nhân dân và tất cả các cơ quan doanh nghiệp đóng trên địa bàn là hoan nghênh và phải đồng thuận.
Cái dịch vụ công hiện nay đấy được thực hiện trên cái không gian điện tử là một trong những cái nhu cầu của cái người dân và doanh nghiệp.
Trên cái giác độ quyền con người, có một cái lợi ích trong quan hệ giữa con người với con người, tránh được phải đối diện với lại các cơ quan chức năng.
Theo thống kê của Ủy ban chuyển đổi số quốc gia, tính đến tháng 9 đã có trên 130 triệu hồ sơ được đồng bộ trạng thái xử lý trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Với khoảng trên 4 triệu hồ sơ trực tuyến thực hiện qua cổng dịch vụ công.
Trong đó, riêng lĩnh vực cư trú đạt tỷ lệ giải quyết 9,9%.

Triển khai dịch vụ công trực tuyến được xem là một biện pháp phòng chống tham nhũng vặt, giảm thiểu tình trạng người dân bị gây phiền hà, sách nhiễu.
Từ đó nâng cao chất lượng thủ tục hành chính phục vụ người dân, tối đa hóa hiệu quả quản lý nhà nước, bảo đảm quyền con người, quyền công dân.
Nhân quyền là các cái quyền về dân sự chính trị, tức là bầu cử, ứng cử, các quyền kinh tế xã hội, quyền ăn, quyền ở và quyền đi lại.
Thì những cái quyền này.
Trong cái điều kiện mà là không gian mạng đấy, trong cái cải cách hành chính của chúng ta đấy.
Thì đương nhiên nó tránh được những cái mặt tiêu cực mà chúng ta vẫn thực hiện được những cái mục tiêu, những cái yêu cầu mà mình mong muốn.
Đấy là một cái vấn đề rất là quan trọng về nhân quyền.
Cải cách thủ tục hành chính giờ đã không mang tính chất lý thuyết.
Mà được đo thực tế qua việc trực tiếp lấy ý kiến đánh giá của người dân ngay tại trụ sở cơ quan quản lý nhà nước.
Thủ tục càng đơn giản, tiện lợi, càng thể hiện tầm nhìn và trách nhiệm của nhà nước trong việc bảo đảm quyền con người.
Tới đây, nhiều mô hình dịch vụ công trực tuyến được lên mức độ 3 và 4 càng góp phần đảm bảo tốt hơn các quyền cơ bản của người dân.